Covid-19 mày phải chết, đó là khẩu hiệu đặc biệt được treo trước cửa các buồng bệnh của Bệnh viện Dã chiến số 16 thành phố Hồ Chí Minh.
Những ngày vừa qua, với sự nỗ lực không ngừng nghỉ của các y bác sĩ, đội quân lắp ráp.
Bệnh viện dã chiến đã được xây dựng xong và đón bệnh nhân bắt đầu từ ngày hôm nay, 28 tháng.
bệnh viện giá chiến đã được xây dựng xong và đón bệnh nhân bắt đầu từ ngày hôm nay hai mươi tám tháng bảy
Bệnh viện giã chiến số 16 sẽ tiếp nhận và điều trị cho khoảng 3.000 bệnh nhân mắc COVID-19.
Tinh thần mạnh mẽ sẽ là liều thuốc tinh thần đặc hiệu giúp các bệnh nhân và các bác sĩ chiến thắng Covid-19.
Khẩu hiệu Covid-19 mày phải chết sẽ không còn là khẩu hiệu nữa mà sẽ trở thành sự thật.